Nam, trong đó có các doanh nghiệp quân đội sang đầu tư tại Myanmar. Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đánh giá cao kết quả hợp tác trong thời gian qua giữa hai nước.
Hợp tác chính trị đã có được sự hiểu biết và tin cậy quan trọng với việc hai bên trao đổi chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.
Quan hệ kinh tế thương mại, đầu tư phát triển vững chắc, đánh giá cao vai trò vị thế quan trọng và sự đóng góp tích cực.
Chủ động của Myanmar trong việc thúc đẩy hợp tác đa phương, nhất là trong khuôn khổ ASEAN.
Góp phần tăng cường đoàn kết nội khối, nâng cao vị thế của ASEAN trong khu vực và trên trường quốc tế.
Chủ tịch nước mong muốn Myanmar tiếp tục phát huy vai trò của mình cùng với Việt Nam và các nước ASEAN khác.
Thúc đẩy việc thực hiện các mục tiêu của cộng đồng ASEAN.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Myanmar luôn là một trong những đối tác quan trọng, được ưu tiên quan hệ hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Đồng thời, mong muốn Myanmar tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Trong đó có các doanh nghiệp quân đội sang đầu tư tại.
Myanmar vì lợi ích của mỗi nước và đóng góp tích cực vào việc duy trì môi trường hòa bình, phát triển của khu vực.
Đồng thời, đề nghị lãnh đạo hai quân đội tích cực chỉ đạo các cơ quan chức năng hai bên.
Nghiên cứu đưa ra các hình thức và biện pháp khả thi nhằm triển khai toàn diện có hiệu quả các nội dung hợp tác quốc phòng đã thỏa thuận như trao đổi đoàn, hợp tác đào tạo.
Thống tướng Min Aung Hlaing cũng bày tỏ ủng hộ các doanh nghiệp quân đội Việt Nam sang đầu tư tại Myanmar vì lợi ích phát triển chung của hai nước.
Chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã có buổi tiếp Thống tướng Min Aung Hlaing, Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Myanmar.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hoan nghênh kết quả của cuộc hội đàm giữa ngài Tổng tư lệnh và Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam Ngô Xuân Lịch.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng, trong thời gian qua, hợp tác quốc phòng giữa hai nước chưa được mở rộng, đi vào chiều sâu, mà chỉ dừng lại ở việc trao đổi đoàn, nên quân đội hai bên cần phải có những hoạt động thiết thực, cụ thể.
Thống tướng Min Aung Hlaing bày tỏ vui mừng khi thấy nền kinh tế của Việt Nam phát triển nhanh, đồng thời khẳng định.
Quan hệ quốc phòng hai nước rất quan trọng và mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc hội cũng vậy. Vai trò của Quốc hội rất quan trọng trong sự phát triển của một đất nước.
Vì thế, Myanmar cũng đã có nhiều cố gắng để phát triển quốc hội, đồng thời bày tỏ hy vọng Myanmar sẽ học hỏi kinh nghiệm từ Việt Nam trong lĩnh vực này.
Trước đó vào sáng nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì lễ đón đoàn đại biểu quân sự cấp cao Myanmar.
Do Thống tướng Min Aung Hlaing, Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Myanmar dẫn đầu sang thăm nước ta từ ngày 5 đến ngày 8 tháng 3 năm 2000.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch nhiệt liệt chào mừng Thống tướng Min Ong Lài và đoàn sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Đại tướng bày tỏ tin tưởng chuyến thăm của Thống tướng Min Aung Hlaing và đoàn sẽ góp phần tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị giữa quân đội và nhân dân hai nước.
Đưa quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Myanmar ngày càng hiệu quả, thiết thực.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác phát triển chung của khu vực và thế giới.
Thay mặt đoàn, Thống tướng Min Ong Lài cảm ơn sự đón tiếp trọng thị mà Đại tướng Ngô Xuân Lịch và Bộ Quốc phòng Việt Nam đã dành cho đoàn.
Đồng thời bày tỏ vui mừng được sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam lần thứ hai.
Hai bên khẳng định hợp tác quốc phòng trong những năm vừa qua đã mang lại hiệu quả thiết thực và là một trong những trụ cột trong quan hệ Việt Nam Myanmar.
Trong năm 2017 và những năm tiếp theo, hai bên thống nhất tiếp tục tăng cường quan hệ toàn diện, đưa hợp tác đi vào chiều sâu, hiệu quả, thiết thực.
Cũng như tiếp tục triển khai nhiều nội dung hợp tác như trao đổi đoàn các cấp, giao lưu sĩ quan trẻ, đào tạo ngôn ngữ tiếng Việt và tiếng Myanmar.
Thúc đẩy hợp tác quân y, hợp tác giữa các doanh nghiệp quân đội, trao đổi kinh nghiệm quản lý biên giới, phòng chống buôn lậu và các loại tội phạm.
Ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn đa phương. Ngay sau cuộc hội đàm, Đại tướng Ngô Xuân Lịch và Thống tướng Min Aung Hlaing đã chứng kiến lễ ký hợp đồng hỗ trợ kỹ thuật và quản lý giữa Tổng công ty Cổ phần Đầu tư Quốc tế Viettel và Công ty Liên doanh Viễn thông Myanmar.
Sáng nay, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu huyện Đông Anh phát huy lợi thế của huyện nông thôn mới, thu hút đầu tư, đẩy mạnh đô thị hóa.
Phát biểu tại buổi làm việc, biểu dương những kết quả mà huyện Đông Anh đã đạt được trong thời gian qua, đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị huyện Đông Anh cần tiếp tục chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng dịch vụ thương mại, phát huy lợi thế của huyện nông thôn mới, đẩy mạnh đô thị hóa.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết, năm 2020, thành phố Hà Nội đặt mục tiêu có 60% số quận.
Do đó, các huyện ngoại thành phấn đấu lên quận phải có lộ trình phát triển tốt, đồng bộ với thành phố.
Đồng chí cũng yêu cầu các cán bộ xã phường phải thường xuyên nhắc nhở người dân tham gia giữ gìn vệ sinh môi trường, trật tự vỉa hè.
Lưu ý vấn đề quản lý đội ngũ công nhân các khu công nghiệp.
Đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu huyện Đông Anh cần thường xuyên quan tâm đến những tâm tư, nguyện vọng và giải quyết những vướng mắc của công nhân.
Đồng thời phải gia tăng giá trị đầu tư trên một diện tích đất khi kêu gọi đầu tư và chú ý đến vấn đề môi trường, thu hút thành lập doanh nghiệp mới.
Hôm nay báo Nhân dân tổ chức khai mạc hội nghị tổng kết công tác phóng viên thường trú năm 2000.
Đề ra phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2017 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân chủ trì hội nghị.
Năm 2016, đội ngũ phóng viên thường trú luôn bám sát tình hình chung của cả nước, đặc biệt là địa bàn được giao nhiệm vụ thường trú.
Từ đó phản ánh thông tin kịp thời, khách quan, chính xác các vấn đề nóng, thời sự nổi cộm, có tác dụng định hướng dư luận.
Những tin bài, ảnh, tác phẩm truyền hình của đội ngũ phóng viên thường trú đã góp phần quan trọng, bảo đảm tính toàn diện, bám sát đời sống.
Nỗ lực vượt khó thể hiện bản lĩnh và ghi dấu ấn của phóng viên thường trú báo Đảng. Cả năm 2016, số lượng sản phẩm đã được sử dụng là gần 5.000.
Xấp xỉ 14.000 tin, 7.844 ảnh trên các ấn phẩm báo in, 2.203 phóng sự ngắn, phản ánh và 4.928 tin được phát sóng trong các chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Bên cạnh đó, hội nghị cũng đã được lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng giới thiệu về tình hình kinh tế xã hội nổi bật của địa phương.
Nhất là việc tập trung phát triển nông nghiệp công nghệ cao với những hiệu quả đột phá về kinh tế.
Hiện Lâm Đồng có tổng diện tích 49.000 hectare sản xuất nông nghiệp theo hướng hiện đại.
Thu nhập trung bình của người dân đạt 145 triệu đồng một hectare, thậm chí 1,2 tỷ đồng một hectare đối với trồng hoa công nghệ cao.
Chương trình hội nghị đã diễn ra với nhiều nội dung, hoạt động phong phú, đa dạng như tham quan các mô hình nông nghiệp công nghệ cao.
Giao lưu văn hóa văn nghệ ở thành phố Đà Lạt và huyện Lạc Dương.
Liên quan đến vụ cháy tàu du lịch Huy Lộc QN 3.
Tại khu vực cảng Tuần Châu, Hạ Long, Quảng Ninh vào sáng nay.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu các cơ quan chức năng.
Vụ Khoa học Hình sự Bộ Công an điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy này.
Rạng sáng nay ngày 6 tháng 3, tại khu vực cảng Tuần Châu, trên tàu Huy Lộc QN 3883 đã phát hiện đám cháy nhỏ.
Đám cháy đã được dập tắt trong 20 phút và không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu cơ quan chức năng.
Vụ Khoa học Hình sự, Bộ Công an điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Tại thời điểm tàu Huy Lộc QN 3883 bị cháy, có hai nhân viên trực tàu.
Đám cháy ban đầu được xác định bắt nguồn từ khoang lái, rất may không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, đây không phải là vụ cháy đầu tiên, vì vậy lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu.
Rà soát tất cả các phương tiện lưu trú trên vịnh, đặc biệt là các tàu vỏ gỗ.
Phải thực hiện quy định về phòng cháy chữa cháy, chuẩn bị các bơm dự phòng.
Nguồn điện để cứu đắm tại chỗ, kiên quyết dừng hoạt động đối với phương tiện không bảo đảm an toàn.
Sáng nay tại thôn Gia Lu, xã Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Đã xảy ra một vụ ngộ độc thương tâm làm chết hai trẻ em và một trẻ em khác đang cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Trị.
Nạn nhân là em Hồ Văn Nam, sinh năm 2005 và em Hồ Văn Ngọc, sinh năm 2003.
Trú tại thôn Rahu, xã Hướng Hiệp, hiện đang là học sinh lớp 6 và lớp 8 trường trung học cơ sở Hướng Hiệp.
Theo người dân địa phương, sáng ngày 5 tháng 3 được nghỉ học cuối tuần.
Nam rủ Ngọc và một người anh em bà con cùng trạc tuổi Nam là Hồ Văn Cươi đi suối bắt cá về làm thức ăn cho cả nhà.
Sau bữa ăn trưa tầm 12 giờ thì khoảng 16 giờ cùng ngày, mọi người đi làm về và phát hiện em Nam và em Ngọc đã tử vong.
Còn em Hồ Văn Cươi đau bụng dữ dội nên đã được đưa đến cơ sở y tế cấp cứu kịp thời và cứu được mạng sống.
Theo người dân dự đoán thì do sơ suất trong lúc bắt cá dọc khe suối nên các cháu vớt nhầm trứng cóc mang về.
Trong khi bà nội đã già yếu không để ý nên đã nấu cho các cháu ăn.
Sau vụ việc đáng tiếc xảy ra, chính quyền địa phương, nhà trường và bà con lối xóm đã kịp thời đến động viên chia sẻ.
Cùng gia đình lo hậu sự cho các nạn nhân xấu số.
Trong phần tin quốc tế, cơ quan điều tra Hàn Quốc xác nhận Tổng thống Park Geun-hye nhận hối lộ.
Bầu cử Đức 2017, Liên đảng bảo thủ của Thủ tướng Angela Merkel tạm dẫn đầu.
Khi mà cuộc điều tra có thêm những tình tiết chống lại bà, ngày hôm nay thì nhóm công tố viên đặc biệt đã khẳng định.
Bà Park đã cấu kết với người bạn thân lâu năm là Choi Soo-shin để nhận các khoản hối lộ từ tập đoàn Samsung.
Phát biểu họp báo, nhóm công tố viên cho biết.
Phó Chủ tịch tập đoàn Samsung Lee Jae-yong đã hối lộ Tổng thống Park Geun-hye và bà Choi Soon-sil.
Để đổi lấy sự ủng hộ trong việc sáp nhập hai chi nhánh của tập đoàn Samsung.
Bất chấp thiệt hại ước tính khoảng 140 tỷ won, tương đương với khoảng 120 triệu đô la Mỹ.
Số tiền mà ông Lee cam kết hối lộ là hơn 43 tỷ won, tương đương với 37 triệu đô la Mỹ.
Phó Chủ tịch Samsung Lee Jae-yong đã cấu kết giám đốc bộ phận chiến lược và những người khác.
Để hối lộ Tổng thống và bà Choi.
Bằng cách biển thủ công quỹ.
Nhằm có được sự ủng hộ đối với việc kế nhiệm của ông Lee.
Ngay sau tuyên bố trên của nhóm công tố.
Luật sư của Tổng thống Park Geun-hye, chỉ trích kết luận trên là vô căn cứ.
Đồng thời khẳng định bà Park chưa từng nhận bất kỳ khoản hối lộ nào từ Samsung.
Tuy nhiên, tập đoàn Samsung khẳng định chưa từng đưa hối lộ hoặc đưa ra những đề nghị sai trái.
Và nhấn mạnh tiến trình tố tụng tương lai sẽ hé lộ sự thật.
Ngày 9 tháng 3 tới, một tòa án của Hàn Quốc sẽ tiến hành chất vấn ông Lee Jae-yong.
Sau đó vào ngày 13 tháng 3, Tòa án Hiến pháp Hàn Quốc dự kiến sẽ công bố phán quyết.
Về đề xuất luận tội của bà Park Geun-hye.
Vụ phóng tên lửa đạn đạo mới nhất của Triều Tiên tiếp tục vấp phải những phản ứng mạnh mẽ của các cường quốc.
Ngày hôm nay thì Bộ Ngoại giao Mỹ đã lên án mạnh mẽ vụ phóng này của Bình Nhưỡng.
Trong khi Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe kêu gọi cộng đồng quốc tế gia tăng sức ép đối với Triều Tiên.
Nhằm buộc nước này từ bỏ các chương trình phát triển tên lửa và hạt nhân.
Trong một thông báo, quyền phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ, ông Mark Toner cho biết.
Vụ phóng tên lửa đạn đạo của Triều Tiên vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đồng thời cho biết Washington tiếp tục có các bước đi bảo vệ nước Mỹ cùng với các đồng minh.
Ông Toner cũng kêu gọi Bình Nhưỡng kiềm chế tuân thủ các nghĩa vụ.
Cũng như cam kết quốc tế và trở lại bàn đàm phán về phi hạt nhân hóa một cách nghiêm túc.
Về phía Nhật Bản, Thủ tướng Shinzo Abe phản đối mạnh mẽ vụ phóng tên lửa của Bình Nhưỡng.
Đồng thời cho biết Nhật Bản sẽ kêu gọi cộng đồng quốc tế gia tăng sức ép đối với Triều Tiên.
Để buộc nước này từ bỏ các chương trình phát triển tên lửa và hạt nhân.
Theo kết quả thăm dò dư luận vừa công bố, tỷ lệ ủng hộ Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo.
Của Thủ tướng Đức Angela Merkel và đảng chị em Liên minh xã hội Cơ đốc giáo.
Đang cao hơn so với đối thủ chính là Đảng Dân Chủ Xã hội Đức.
Kết quả thăm dò do Viện Nghiên cứu Enit thực hiện trong cuộc bầu cử liên bang dự kiến diễn ra.
Vào tháng 9.
Tỷ lệ ủng hộ đảng CDU của bà Merkel là 33%, trong khi tỷ lệ ủng hộ đảng SPD và ứng cử viên.
Của đảng này là ông Martin Schulz vẫn giữ nguyên là 32.
Kết quả thăm dò cũng cho thấy tỷ lệ ủng hộ đảng phản đối người nhập cư, sự lựa chọn.
Vì nước Đức tăng một điểm lên 10%, trong khi tỷ lệ ủng hộ các đảng thiểu số như đảng Xanh.
Và đảng cánh tả vẫn ổn định ở mức lần lượt là 8% và 7%.
Ông Martin Schulz, 61 tuổi, cựu chủ tịch Nghị viện châu Âu, được cho là nhân tố mới thu hút.
Cử tri bỏ phiếu cho đảng.
Tỷ lệ ủng hộ đảng này tăng vọt tới 12 điểm sau khi ông Chu được công bố là đại diện tranh cử.
Cuộc bầu cử lần này đánh dấu một trong những thời kỳ khó khăn nhất kể từ khi lên nắm quyền.
Từ năm 2005 đối với đương kim thủ tướng Đức.
Trước chính sách mạnh tay gần đây của chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump nhằm trục xuất.
Người nhập cư, Bộ Ngoại giao Mexico đã chính thức mở cửa các trung tâm để triển khai chương trình.
Pháp lý nhằm bảo vệ người nhập cư của nước này thông qua 50 lãnh sự quán và đại sứ quán.
Của nước này tại Mỹ.
Trong một tuyên bố, Bộ Ngoại giao Mexico cho rằng các trung tâm được tổ chức theo cách đặc biệt.
Nhằm trợ giúp cho tất cả người dân Mexico về mặt lãnh sự như đại diện pháp lý cần đến sự hỗ trợ.
Trên đất Mỹ. Đây là kết quả nằm trong khuôn khổ bảo vệ toàn diện công dân Mexico trên đất Mỹ.
Theo chỉ thị của Tổng thống Pena Nieto. Ngoài ra, thông qua các trung tâm nói trên.
Bộ sẽ tạo điều kiện thuận lợi để mọi người dân có thể nhận thông tin, hướng dẫn và sự cố vấn.
Trực tiếp về mặt pháp luật từ lãnh sự quán.
Mexico và đại sứ quán cũng sẽ khởi động chương trình làm thủ tục xác nhận chứng sinh cho người.
Nhập cư Mexico, giúp họ bảo đảm quyền lợi, xác định quốc tịch bất chấp họ đang ở đâu.
Bảo đảm lợi ích quan trọng, đặc biệt là đối với những người trong hoàn cảnh dễ bị tổn thương.
Đức vừa lên tiếng phản đối đề nghị của Pháp và Italia trong việc sử dụng trái phiếu để tài trợ.
Cho một quỹ nghiên cứu quốc phòng mới có trị giá 5 tỷ euro của Liên minh châu Âu EU.
Trong khi Pháp và Italia ủng hộ đề xuất từ Ủy ban châu Âu.
Cho phép chi phí dành cho nguồn quỹ sẽ được huy động trên thị trường vốn.
Bảo lãnh bằng vốn hoặc bảo lãnh của chính phủ thì Đức phản đối mạnh mẽ và tuyên bố có thể.
Ngăn chặn bất kỳ thỏa thuận nào đi theo chiều hướng này.
Theo Berlin, đề nghị nói trên sẽ không phải là một cách hữu hiệu để tài trợ cho các dự án quân sự của châu Âu.